Ủy ban thẩm phán Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã xét xử giám đốc thẩm vụ tai nạn giao thông liên quan đến bị cáo Lương Hữu Phước.
Tuyên hủy toàn bộ bản án hình sự phúc thẩm và sơ thẩm của Tòa án Nhân dân hai cấp ở tỉnh Bình Phước.
Ủy ban thẩm phán Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã chấp nhận toàn bộ kháng nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận định rằng Tòa án Nhân dân hai cấp của tỉnh Bình Phước đã xét xử vụ án trên cơ sở bản kết luận điều tra vụ án chưa đầy đủ.
Tuyên hủy bản án hình sự phúc thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước và bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thị xã Đồng Xoài.
Nay là thành phố Đồng Xoài, về vụ án này để điều tra xét xử lại.
Đây là vụ án được dư luận rất quan tâm vì bị cáo Lương Hữu Phước sau khi bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước bác kháng cáo.
Tuyên y án sơ thẩm đã nhảy lầu tự tử trong khuôn viên tòa.